Trả lời phỏng vấn kênh truyền hình RTP của Bồ Đào Nha vào ngày 28 tháng 1 theo giờ địa phương.
Đô đốc Rob Bauer, Chủ tịch Ủy ban quân sự Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO khẳng định.
Nato đã chuẩn bị sẵn sàng cho một cuộc đối đầu trực tiếp với Nga và thừa nhận rằng.
Việc tái vũ trang là ưu tiên hàng đầu của liên minh quân sự này.
Theo ông Bauer, tại hội nghị thượng đỉnh ở Madrid vào năm ngoái, NATO đã quyết định thành lập thêm.
Bốn cụm chiến đấu đa quốc gia ở Bulgaria, Hungary, Rumani và Slovakia.
Nhằm đáp trả các hành động của Nga ở Ukraine.
Chủ tịch Ủy ban quân sự NATO đồng thời lưu ý NATO sẽ chỉ đáp trả nếu Nga vượt qua làn ranh đỏ.
Bằng việc xâm lược một quốc gia thành viên của liên minh quân sự này.
Trả lời trong một cuộc họp báo thường kỳ, người phát ngôn Hội đồng An ninh Quốc gia Mỹ.
John Kirby cho biết Washington hoàn toàn không thấy dấu hiệu nào cho thấy Nga có ý định tấn công lãnh thổ NATO.
Ông Kirby nhấn mạnh, Tổng thống Mỹ Joe Biden đang nghiêm túc.
Tuân thủ các cam kết trong điều 5 của Hiệp ước Washington về việc thành lập NATO.
Quy định các nước thành viên đồng ý rằng một cuộc tiến công quân sự chống một hoặc nhiều nước của NATO.
Ở châu Âu hoặc Bắc Mỹ sẽ được coi là một cuộc tiến công chống tất cả các nước thành viên.
Ông Kirby lưu ý, Washington đã triển khai thêm 20.000 quân Mỹ ở châu Âu, nâng tổng số lên 100.000 quân.
Đồng thời bày tỏ tin tưởng NATO có đủ khả năng, năng lượng, tài năng, nhân lực và nguồn lực.
Để thực hiện điều 5 của Hiệp ước Washington.